Tài xế xe ô tô mang biển kiểm soát 29K 05541 đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang tạm giữ để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ. Vào khoảng 20 giờ ngày 31 tháng 12, Tầm điều khiển xe ô tô từ huyện Yên Dũng về huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Khi tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an thành phố Bắc Giang đang tiến hành kiểm tra nồng độ cồn và ra hiệu lệnh dừng xe.
Tâm không chấp hành mà bỏ chạy. Sau đó đối tượng đã điều khiển xe đâm vào mô tô của tổ công tác làm xe bị hư hỏng rồi bỏ chạy.
Khi bị chặn lại, Tâm không xuống xe xuất trình giấy tờ, buộc tổ công tác phải phá kính chắn gió để mở cửa xe, không chế đối tượng.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Tâm là 0,595 mg trên một lít khí thở.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc do Lê Hiền Muội, Lê Trung Hiếu, Nguyễn Công Lữ và các đồng phạm thực hiện.
Để thu hút khách, Muội đã tổ chức cho khách đến uống cà phê đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Lữ giao tài khoản cho Mụi để tổ chức cho khách đánh bạc và thỏa thuận hưởng lợi 20% lợi nhuận.
Muội sau đó đã chia thành 5 tài khoản nhỏ giao cho các nhân viên trong quán cà phê.
Khi khách đến uống cà phê có nhu cầu cá độ bóng đá, các đối tượng giúp sức sẽ truy cập vào các trang web cá độ để xem tỷ lệ kèo, thông báo cho khách.
Cơ quan công an đã thu giữ tổng số tiền hơn 92 triệu đồng.
Liên quan đến hành vi cướp giật tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng gồm Bùi Minh Nhật, Trương Nhật Hào.
Mã Arin và Nguyễn Trí Khá.
Các đối tượng trên đều lười lao động nhưng lại thích ăn chơi đua đòi.
Để có tiền tiêu xài đã rủ nhau sử dụng các loại xe mô tô phân khối lớn, dạo quanh các tuyến đường của hai huyện Nhơn Trạch và Long Thành.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân sẽ áp sát thực hiện hành vi cướp giật tài sản, mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Từ tháng 6 năm 2023 đến ngày bị bắt, các đối tượng đã thực hiện 11 vụ cướp giật tài sản trên các địa bàn huyện Nhơn Trạch và Long Thành, trị giá tài sản hơn 90 triệu đồng.
Cho vay lãi suất cao lên đến 480% một năm, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng, Nguyễn Quốc Cường trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã đến trụ sở công an để đầu thú.
Nguyễn Quốc Cường hoạt động tín dụng đen từ năm 2021 đến nay tại các khu vực.
Ở thành phố Thủ Đức, đối tượng khai nhận vay với lãi suất 480% một năm, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Trước sự truy quét quyết liệt của lực lượng công an, biết không thể trốn khỏi lưới pháp luật nên Cường đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh đầu thú, mong được hưởng khoan hồng của pháp luật.